Tính đến sáng nay theo giờ Việt Nam, tổng số ca nhiễm COVID-19 trên toàn thế giới vượt quá 1,2 triệu người.
Số ca tử vong là 64.691 người, trong khi số ca được điều trị khỏi bệnh là 246.383 người.
Đại dịch đã ảnh hưởng đến 206 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong đó Mỹ vẫn dẫn đầu về số ca nhiễm, tiếp theo là Tây Ban Nha và Đức.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin Covid ngay sau đây.
Tính đến sáng nay theo giờ Việt Nam, tổng số ca nhiễm bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 trên toàn thế giới là 1.201.473 người.
Số ca tử vong là 64.691 người, trong khi đó số ca được điều trị khỏi bệnh là 246.383 người.
Đại dịch đã ảnh hưởng đến 206 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Mỹ vẫn dẫn đầu thế giới về số ca nhiễm với 311.357 người và 8.452 ca tử vong.
Tây Ban Nha đứng ở vị trí thứ hai và tiếp đó là Đức.
Tổng thống Mỹ Donald Trump cảnh báo tuần cam go nhất của nước này sắp đến và dự báo sẽ có nhiều ca tử vong.
Hơn 3,9 tỷ người, tức 50% dân số thế giới được kêu gọi hoặc buộc phải ở nhà.
Nhằm đối phó với dịch COVID-19 ngày càng nghiêm trọng, Tổ chức Y tế Thế giới đã khuyến cáo người dân đeo khẩu trang để ngăn chặn sự lây lan của dịch.
Việc sử dụng khẩu trang tự chế hoặc các vật che miệng khác.
Có thể được xem như một cách để giảm sự lây lan của virus SARS-CoV-2.
Các nhà nghiên cứu mới đây cho rằng người mắc bệnh sử dụng khẩu trang y tế sẽ làm giảm số lượng virus phát tán ra môi trường bên ngoài thông qua hơi thở và ho.
Song cũng cần thêm các nghiên cứu.
Tại châu Phi, khoảng 44 quốc gia đã ban bố lệnh cấm tụ tập đông người cũng như đóng cửa các địa điểm công cộng để ngăn ngừa sự lây lan của virus SARS-CoV-2.
Tính đến nay, toàn châu Phi đã ghi nhận 8.220 trường hợp dương tính.
Với virus SARS-CoV-2, trong đó có 372 người tử vong.
Khu vực Bắc Phi chịu ảnh hưởng nặng nề nhất với hơn 3.280 trường hợp nhiễm bệnh và gần 280 người tử vong.
Người nhiễm COVID-19 đã được điều trị khỏi hoàn toàn.